Những người nông dân đối diện với nguy cơ hoang mạc hóa ruộng đồng.
Và họ cũng đang từng ngày từng giờ đối diện với thần chết trong chính ngôi nhà của mình.
Những ngọn núi nham nhở, trơ lõi đá trắng.
Biểu hiện sinh động của hoạt động khai thác đá vôi trắng tại huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái.
Một trong những khoáng sản quan trọng đóng góp đáng kể vào nguồn thu ngân sách của tỉnh này.
Những năm gần đây.
Hàng chục giấy phép khai thác thương mại đã được cấp.
Hàng nghìn lao động nhờ đó đã có công ăn việc làm ổn định.
Song mặt trái của các hoạt động khai thác đá vôi trắng không hiểu chính quyền tỉnh Yên Bái.
Và các công ty có nhìn ra hay đang cố tình che đậy lấp liếm?
Bởi cho đến thời điểm hiện tại vẫn có hàng trăm hộ dân.
Đang ngày đêm sống trong nỗi lo về một tương lai không lấy gì làm sáng sủa.
Bởi họ đang sống ngay dưới chân núi, nơi công trường khai thác đá vôi trắng.
Chưa bao giờ có dấu hiệu ngừng nghỉ những năm qua.
Rất là gây nhiều cái hệ lụy.
Cái nhất là về đường giao thông xuống cấp là một.
Thứ hai là về vấn đề là về ô nhiễm môi trường.
Rồi thì về nguồn nước.
Chúng tôi ở đây là chủ yếu là dùng nước giếng.
Về nguồn nước nó cũng ảnh hưởng về nó lắng đọng kết tủa về cái bột đá.
Đây là hình ảnh được người dân ghi lại ngày 5 tháng 8 năm 2000.
Khi mưa lũ từ trên núi tràn về, gây ngập úng nhà cửa, ruộng đồng trong nhiều ngày.
Bột đá từ các hoạt động khai thác bị hòa tan, bị cuốn trôi.
Nó cũng khiến dòng nước lũ đổi sang màu trắng đục như sữa.
Mặc dù đã một năm từ thời điểm cơn lũ quét qua đây.
Dấu ấn của nó để lại như mới ngày hôm qua.
Trong hệ thống kênh mương, trong ruộng đồng và trong ký ức của những người nông dân chân chất.
Nó buộc người nông dân phải chuyển đổi cơ cấu cây trồng.
Từ trồng lúa sang các cây ăn quả nếu không muốn chết đói.
Bởi chính bột đá là tác nhân trực tiếp gây nên sự biến đổi về chất đất trồng trọt.
Dẫn đến các hiện tượng tiêu cực mà người ta vẫn thường gọi đó là sa mạc hóa.
Một nguy cơ có khả năng phá hủy một cách triệt để sinh kế lâu dài của những người nông dân nơi đây.
Những cái bụi đá, những cái bụi mịn của đá nó xuống dòng nước đấy là chắc chắn là phải được đề ra.
Và người ta phải thu hồi, người ta phải xử lý những cái việc đấy.
Chứ không thể nào mà để thoát ra ngoài tự nhiên những cái kênh mương hay những cái dòng sông một cách tự nhiên như thế được.
Khu vực nào mà nước vào, năm nào cũng vào thì y như rằng là cái lớp trên này là xe vào, cứng mà.
Cứ một lớp khoảng 2 phân.
Chả có cây gì nên là cây lúa cũng không.
Cây rau, nhất là cây rau.
Chậm phát triển, không phát triển được đâu.
Các cây khác nó xới lên, cày xới lên xong rồi.
Rất ở dưới bùi lên trên.
Nhưng mà cũng không được.
Những cái bụi đá đấy nó sẽ là đi xuống nước.
Theo những cái dòng sông, những dòng kênh, những cơn mưa.
Nó đi xuống nước làm gần như là làm hoang mạc hóa các cái đất đai.
Làm ảnh hưởng đến chất lượng nước.
Theo người dân cho biết, bãi đá thải này là của công ty khai thác đá Thái Dương.
Một trong nhiều công ty tư nhân được tỉnh Yên Bái cấp phép khai thác đá vôi trắng thương mại.
Công ty này cũng như nhiều đơn vị tư nhân khác.
Không hề có biểu hiện một trong những minh chứng cho những hoạt động kinh doanh đúng luật định.
Và mỗi ngày, hàng chục mét khối đá thải được đổ trực tiếp từ trên đỉnh núi xuống chân núi.
Ngay phía sau nhà hai hộ dân chưa được di rời khỏi vùng nguy hiểm.
Có lẽ chính quyền địa phương và công ty Thái Dương không hề hay biết.
Chúng tôi cho là như thế.
Bởi nếu họ biết vẫn còn đó nhiều người dân mà mạng sống đang từng ngày từng giờ bị đe dọa một cách trực tiếp.
Từ hoạt động khai thác và đổ thải.
Thì quả thật đó là điều quá bất nhẫn và tận cùng của sự vô cảm.
Hai ông bà tôi ở đây rất là nguy hiểm.
Đêm hôm như thế là cứ loay hoay suy nghĩ trong đầu trong tim.
Chả biết làm sao, khắc phục tôi chả biết cách nào như thế thôi.
Tôi yêu cầu công ty là.
Mua bán như thế nào đối với gia đình tôi ra đi ổn định đời sống thì tôi quyết định.
Nhưng mà công ty vẫn bảo, lúc nào cũng bảo là chưa có điều kiện thì tôi chả biết nói sao.
Hiện nay thì cũng rất là nhiều nghiên cứu khoa học.
Người ta đã chứng tỏ rằng là cái bụi mịn, đặc biệt là bụi mịn.
Mà chúng ta thấy rằng là chắc chắn là trong những cái mỏ, những cái xưởng đá đấy nó sẽ sinh ra.
Và người ta dùng cái là khẩu trang để người ta bịt.
Như thế thì cái đấy thì cũng chưa.
Học cũng chứng minh rằng nó không có tác dụng gì.
Nó không thể ngăn được cái bụi.
Gia đình người đàn ông này chỉ cách bãi đổ thải của công ty Thái Dương chừng vài ba trăm mét.
Nhiều lần nổ mìn đã bay xuống nóc nhà.
Thậm chí ra tận ruộng lúa là điều quá đỗi quen thuộc.
Muốn đi mà không ai cho.
Muốn thoát khỏi sự nguy hiểm cũng không ai đồng ý.
Chết thì có người đền.
Đó là tất cả những gì mà chúng tôi nghe được từ câu chuyện với người dân dưới chân mỏ đá trắng của công ty Thái Dương.
Một câu chuyện khó tin tưởng chừng chỉ có trong cổ tích.
Chứ không phải trong thời đại bùng nổ truyền thông hiện nay.
Thời của những thông tin minh bạch và chân thực. Nó thuộc công ty Đâu ạ? Nhà nhìn thấy kia rồi gì nữa.
Nó lăn đá xuống đây thì bụi nó bay, bụi đá nó bay.
Nói chung là hô nhiều lần cũng nói với công ty.
Thì công ty bảo là nếu mà khai thác thì có cái gì đến gia đình.
Công ty chịu trách nhiệm.
Trước hết là các cơ sở đá và cơ sở.
Chế biến đá đấy phải thực hiện theo các quy định của bảo vệ môi trường.
Đánh giá tác động môi trường, kế hoạch bảo vệ môi trường.
Và các cơ quan, các cấp chính quyền.
Phải thường xuyên kiểm tra, thanh tra.
Để làm sao mà thực hiện tốt.
Nếu mà không thì hiện nay đã có rất nhiều những cái hệ lụy rồi.
Và nếu mà cứ để buông lỏng như thế này, tôi nghĩ rằng.
Cái hệ lụy đấy ngày càng trầm trọng hơn.
Theo báo cáo, đá vôi trắng ở Yên Bái có quy mô lớn.
và chất lượng tương đối tốt.
Có thể dùng làm đá ốp lát.
Hoặc làm khoáng chất công nghiệp.
Tập trung chủ yếu trên địa bàn huyện Lục Yên. Đúng rồi.
Trong đó trữ lượng đá vôi trắng.
Phục vụ ốp lát khoảng 1 tỷ 300 triệu mét khối.
Làm xi măng và khoáng chất công nghiệp.
Khoảng 600 triệu mét khối.
Tương đương 1 tỷ 620 triệu tấn.
Những con số đó cho thấy tiềm năng và tương lai.
Ngành công nghiệp khai thác đá vôi trắng là vô cùng lớn.
Tuy nhiên, chúng ta cũng phải nhìn nhận một cách khách quan.
Rằng vài thập kỷ nữa.
Sẽ còn có không biết bao nhiêu người dân.
Bị đẩy ra khỏi đồng ruộng.
Bởi hoạt động khai thác và đổ thải.
Của những công ty khai thác đá vôi trắng trên địa bàn tỉnh Yên Bái.
Không chỉ đã và đang gây ra hiện tượng sa mạc hóa đất canh tác.
Mà còn đe dọa trực tiếp đến sinh mạng của người dân.
Song ai sẽ là người thấu cảm?
Với nỗi khổ cực của người dân.
Có lẽ còn là câu hỏi không dễ gì.
Có thể trả lời trong một sớm một chiều.
Khi vẫn còn đó lối tư duy khai thác tận diệt.
Vô cảm và coi thường mạng sống.
Của người dân như những gì chúng ta chứng kiến.
Lúc 20 giờ 30 phút ngày 7 tháng 10 năm 2018.
Một đứa trẻ 9 tuổi đã bị bắt cóc ngay trước cửa nhà.
Bởi hai đối tượng lạ mặt.
Tại ngõ Lệnh Cư.
Phường Thổ Quan, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Nhiều mũi điều tra của Công an thành phố Hà Nội.
Công an quận Đống Đa và phường Thổ Quan.
Ngay lập tức được gấp rút triển khai.
Nhưng tất cả dường như đều rơi vào bế tắc.